Thành phố Hà Nội vừa tổ chức hội nghị trực tuyến giao ban công tác phòng chống dịch bệnh ở người trên địa bàn thành phố.
Với quyết tâm sẵn sàng mọi nguồn lực để ứng phó với những nguy cơ từ dịch bệnh.
Trước tình hình dịch cúm Ah7N9 có thể lây lan sang Việt Nam, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Ngô Văn Quý nhấn mạnh.
Công tác phòng chống dịch bệnh trên địa bàn sẽ tập trung vào 8 nhiệm vụ trọng tâm.
Trong đó thường xuyên cập nhật thông tin về các bệnh dịch nguy hiểm có nguy cơ xâm nhập tại các nước trong khu vực và thế giới.
Để chủ động dự báo tình hình, đưa ra các biện pháp ứng phó hiệu quả, đồng thời giám sát phát hiện sớm ca bệnh.
Để kịp thời khoanh vùng, tập huấn thành thạo cho các đội cơ động từ tuyến thành phố đến quận, huyện, thị xã.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố khẳng định Hà Nội sẽ không để thiếu kinh phí trong phòng chống dịch.
Tập trung mọi nguồn lực phòng chống dịch hiệu quả, hạn chế thấp nhất dịch bệnh xảy ra trên địa bàn.
Được biết, để phòng dịch có hiệu quả, ngành y tế thủ đô cũng đã đảm bảo đủ hóa chất, thuốc men, trang thiết bị, nhân lực.
Phục vụ công tác giám sát xử lý dịch và cấp cứu điều trị cho bệnh nhân.
Ngoài ra, Sở Y tế Hà Nội đã công bố hai số điện thoại đường dây nóng phòng chống dịch bệnh cúm gia cầm trên người.
Cụ thể là 0949396115 và.